Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua cùng bản tin 113 online. Thưa quý vị và các bạn, sự kiện mà cả thế giới mong đợi.
Và kỳ vọng, hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai chính thức diễn ra tại Hà Nội và ngày hôm nay, lãnh đạo hai nước đã có những hoạt động cụ thể trong khuôn khổ hội nghị này. Và phóng viên Đặng Kiên của chúng tôi đang có mặt tại trung tâm báo chí quốc tế của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều sẽ thông tin chi tiết về diễn biến của sự kiện này. Vào lúc 9 giờ sáng nay, sau ít phút gặp gỡ báo chí thì Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã bắt đầu cuộc họp kín, chỉ có phiên dịch tham dự tại khách sạn Metropole.
Sau đó lúc 8 giờ 40 thì Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã rời phòng họp kín, bước vào cuộc họp mở rộng với các quan chức chủ chốt.
Phát biểu trước khi bước vào cuộc họp riêng 1-1 giữa hai nhà lãnh đạo, thì Tổng thống Mỹ Donald Trump đã cảm ơn nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un khi Triều Tiên ngừng tiến hành các vụ thử tên lửa hạt nhân.
Tổng thống Trump nhấn mạnh, chúng tôi đã tạo ra rất nhiều thành tựu cho đến nay và chúng tôi nghĩ rằng đây là lúc chúng tôi nên đến Hà Nội, ngồi xuống cạnh nhau và có cuộc đối thoại tuyệt vời.
Hai bên có một mối quan hệ tốt đẹp nên hai bên sẽ có một hội nghị thượng đỉnh thành công và Triều Tiên sẽ trở thành một cường quốc kinh tế.
Tuy nhiên, khi nói về vấn đề phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên hoàn toàn, thì Tổng thống Mỹ nói rằng ông không vội vã, đồng thời cho biết hai khi nước đang đạt được thành công xuất sắc, ông chưa thể nói trước về kết quả hội nghị lần này sẽ ra sao.
Nhưng ông chắc chắn rằng những năm tới, hai nhà lãnh đạo sẽ còn gặp nhau nhiều lần nữa.
Trong khi đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un cho biết ông dự cảm rằng cuộc họp hôm nay sẽ có kết quả tốt đẹp.
Vâng, vào lúc 12 giờ trưa nay, hai nhà lãnh đạo Mỹ Triều Tiên sẽ ăn trưa kết hợp làm việc.
Sau đó vào lúc 14 giờ 5 phút, Tổng thống Donald Trump và Chủ tịch Kim Jong Un sẽ tham gia lễ ký kết thỏa thuận chung.
Đến 15 giờ 50 phút, Tổng thống Trump tổ chức họp báo.
Và những diễn biến của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Dư luận thế giới đã có phản ứng khá tích cực trước cuộc họp đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un vào tối qua tại khách sạn Metropole Hà Nội.
Và tất cả đều kỳ vọng hai bên sẽ có những thỏa thuận lớn ngay trong ngày hôm nay, 28 tháng 2.
Sau khi kết thúc cuộc gặp với nhà lãnh đạo Triều Tiên, trên trang mạng xã hội Twitter, Tổng thống Trump viết.
Một cuộc gặp tốt đẹp và bữa ăn tối tuyệt vời với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại Hà Nội.
Trong khi đó, hãng tin KCNA tại Triều Tiên cũng phát đi hình ảnh những người dân nước này đang theo dõi sát sao các hoạt động của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un tại Việt Nam qua báo chí và truyền hình.
Tất cả đều kỳ vọng và thành công tại hội nghị lần này.
Cả đêm chúng tôi đã không ngủ vì Chủ tịch Kim Jong Un đã có một chuyến đi lịch sử vì đất nước và nhân dân Triều Tiên.
Ông đã mở ra con đường mới, mang lại thịnh vượng cho đất nước trong năm ngoái. Và dù thức cả đêm để nghĩ về Chủ tịch Kim cũng không đủ.
Tôi nghĩ nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un với chuyến hành trình dài và lòng yêu nước của mình tới hội nghị sẽ tỏa sáng lâu dài trong lịch sử của Triều Tiên.
Bởi vì đây là một sự kiện lớn và ý nghĩa trong việc giành độc lập và thúc đẩy một đất.
Nước Triều Tiên hùng mạnh.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cùng ngày cho rằng bất cứ tiến bộ nào tại cuộc gặp ở Hà Nội cũng sẽ là một diễn biến tích cực.
Người phát ngôn của Tổng thống Hàn Quốc nhấn mạnh rằng các thỏa thuận dù nhỏ cũng có thể là chìa khóa để mở ra các thỏa thuận lớn hơn sau này.
Phát biểu trong buổi họp báo hôm qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng khẳng định.
Trung Quốc mong đợi các bước tiến được đưa ra tại hội nghị lần này.
Trung Quốc luôn ủng hộ các cuộc gặp giữa Mỹ và Triều Tiên.
Chúng tôi mong đợi thành công và các bước tiến tích cực hơn tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần này.
Chúng tôi ủng hộ tất cả các nỗ lực đóng góp vào tiến trình phi hạt nhân hóa, thiết lập cơ chế hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Các hãng truyền thông lớn của thế giới cũng ngay lập tức có bài tổng kết cuộc gặp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo.
Với triển vọng lạc quan về khả năng đạt được kết quả thực sự sau cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tại Việt Nam.
Hãng tin AP cập nhật liên tục về cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên.
Trong đó viết rằng hai nhà lãnh đạo của hai quốc gia cựu thù đã khởi động cuộc gặp thượng đỉnh thứ hai ở Hà Nội với những nụ cười và cử chỉ thân thiện.
Hãng tin Reuters của Anh dẫn những phát biểu của hai nhà lãnh đạo, bày tỏ lạc quan về sự thành công của hội nghị thượng đỉnh lần hai.
Trong khi đó, Tân Hoa Xã của Trung Quốc cũng có bài tổng kết nói về cuộc gặp đầu tiên trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên lần thứ hai.
Dẫn lời nhà lãnh đạo Triều Tiên, bài báo cho biết hai bên đã nỗ lực và kiên trì để đi tới cuộc gặp lần hai.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un tin rằng hai bên có thể đạt được kết quả mọi người kỳ vọng trong cuộc gặp tại Hà Nội.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Hôm qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ.
Công an cho biết, sau một thời gian điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã khởi tố đối tượng Vang Cheya Briachia.
Sinh năm 1994, trú tại bản Vàng Ban, huyện Say Khăm Phon, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào, về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua tài liệu của cơ quan điều tra, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy tổng hợp số lượng lớn.
Từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo Hà Tĩnh về Việt Nam rồi vận chuyển đi nước thứ ba tiêu thụ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh xác lập chuyên án.
Sau gần 3 tháng tiến hành thu thập chứng cứ, khoảng 1 giờ 15 phút ngày 17 tháng 2, tại khu vực cửa khẩu Cầu Treo.
Lực lượng chức năng đã bắt đối tượng Vang Chue Yang Briachia đi trên xe du lịch biển kiểm soát UN 2645 có hành vi vận chuyển ma túy.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 12 bao tải màu xanh, bên trong có chứa nhiều gói ni lông màu vàng.
Trọng lượng khoảng 278 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Trong khi khám xét xe ô tô của đối tượng, lợi dụng đêm tối, địa hình rừng núi hiểm trở, sương mù dày đặc.
Nên một đối tượng nam giới đi cùng với Vang Chuya Briachia đã bỏ chạy vào rừng tẩu thoát.
Trong khi đó, Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với Công an tỉnh Hủa Phan Lào.
Cũng vừa bắt giữ đối tượng Bi Vang, trú tại bản Hủi Hú, huyện Hua Mương, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Cùng 120 viên ma túy tổng hợp và 45 triệu kíp Lào.
Đối tượng Bi Vang bị bắt giữ tại khu vực bản Hủi Bâu, huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Địa bàn giáp biên giới với Việt Nam vào lúc 9 giờ 5 phút sáng ngày hôm qua.
Trước đó vào lúc 19 h 50 phút ngày 25 tháng 2, tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Đồn biên phòng Hạnh Dịch, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An chủ trì, phối hợp với các lực lượng.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Phòng Cảnh sát Giao thông, Cục Hải quan tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ đối tượng Lô Đức Phúc, chú tại bản Xốp Dương, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm 4.800 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại di động.
Vào khoảng 0 giờ 45 phút ngày hôm nay, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cà Mau đã bất ngờ.
Ập vào cơ sở kinh doanh giải trí Gossip thuộc địa bàn khóm 6 phường 5 thành phố Cà Mau.
Phát hiện nhiều đối tượng nam nữ thanh niên có biểu hiện sử dụng ma túy.
Đây là một trong những tụ điểm giải trí lớn tại địa bàn thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 59 viên nén nghi là thuốc lắc.
Sáu bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Hai bịch ni lông có chứa hoa lá khô dạng thảo mộc nghi là cần sa.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng phát hiện nhiều túi ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Nằm vương vãi tại các góc tường, trên sàn và dưới các ghế ngồi.
Qua kiểm tra phát hiện có 95 đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có 20 nữ.
Đây là một trong những tụ điểm kinh doanh giải trí dạng quán bar thu hút rất đông đối tượng thanh niên.
Tại địa bàn thành phố Cà Mau và nhiều nơi khác đến.
Ngoài ra, cơ sở trên còn vi phạm nhiều lỗi về lĩnh vực hành chính.
Các đối tượng và tăng vật đã được chuyển về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục xử lý theo quy định.
Hôm qua, Công an tỉnh Bến Tre đã làm việc với Nguyễn Hoàng Khánh Phương, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Để làm rõ hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Nói xấu Đảng và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam trên mạng xã hội Facebook.
Trong thời gian qua, Nguyễn Hoàng Khánh Phương đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân của mình.
Là Út Phương.
Có hành vi chia sẻ và đăng tải nhiều bài viết có nội dung sai sự thật, nói xấu Đảng và nhà nước.
Cụ thể vào ngày 8 tháng 2 năm 2019, tài khoản Facebook Út Phương đã đăng tải bài viết.
Có nội dung vu khống lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Qua làm việc, Phương đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Cam kết gỡ bỏ các bài viết trên và không tái phạm.
Vụ việc đang được củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ việc em trai đặt mìn kích nổ nhà anh trai ở huyện Thiệu Hóa.
Cơ quan chức năng tỉnh Thanh Hóa đã phê chuẩn khởi tố thêm tội danh giết người.
Đối với Nguyễn Huy Sô, sinh năm 1963, trú tại thôn Thái Sơn, xã Thiệu Tấm, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Như vậy, đối tượng Sô bị khởi tố về hai tội danh là giết người và hủy hoại tài sản.
Trước đó, như INTV đã đưa tin, vào lúc 2 giờ 10 phút ngày 9 tháng 2.
Tại nhà ông Nguyễn Huy Liên sinh năm 1960, trú tại xã Thiệu Tâm, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Xảy ra vụ nổ mìn khiến ông Liên và hai cháu nội bị thương.
Vụ nổ đã làm căn nhà hai tầng của ông Liên và nhiều đồ vật trong nhà bị hư hỏng nặng.
Một số căn nhà xung quanh cũng bị hư hỏng một phần.
Thiệt hại tài sản bước đầu xác định khoảng trên 500 triệu đồng.
Qua điều tra xác định, nghi phạm là Nguyễn Huy Sô, em trai của ông Liên.
Bước đầu đối tượng Sô khai nhận do mâu thuẫn sâu sắc với gia đình ông Liên.
Và Nguyễn Huy Thông là con trai của ông Liên nên Sô đã có ý định trả thù.
Tháng 11 năm 2018, Xô liên hệ với một thanh niên ở Vũng Tàu.
Mua 2 kg thuốc nổ, 1,5 mét dây cháy chậm và hai kíp nổ.
Sau đó mang về Thanh Hóa để gây án.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng đánh bạc tại Quảng Bình và Sóc Trăng.
Đang tiếp nhận các bảng đề qua máy fax trong nhà để đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Trần Thị Thúy đã bị công an tỉnh Quảng Bình phát hiện.
Tổng số tiền ghi trên 8 bảng đề là hơn 100 triệu đồng.
Cùng thời điểm, 4 tổ công tác khác đột kích một số điểm trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Mà các đối tượng khác tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Với số tiền lên đến hàng chục triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều đã thừa nhận hành vi đánh bạc trái phép.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề của mình.
Còn tại Sóc Trăng, công an tỉnh đã bất ngờ ập vào khu đất trống đường Dương Kỳ Hiệp.
Khóm 3 phường 2 thành phố Sóc Trăng, bắt giữ 16 đối tượng đang sát phạt đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, công an lập biên bản tạm giữ gồm số tiền gần 28 triệu đồng.
Mười xe mô tô, 4 con gà trống cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Và được biết đây là địa điểm các đối tượng thường xuyên tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Dù đã có rất nhiều cảnh báo về những vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tiền tỷ bằng hình thức chơi hụi.
Thế nhưng tại một số vùng nông thôn và ngay cả tại địa bàn thành phố Cà Mau.
Thì không ít người dân vẫn tham gia chơi hụi.
Chỉ vì lòng tin, họ đã đem cả số tiền dành dụm chắt chiu từng ngày.
Thậm chí là hơn nửa đời người với mộng ước sau khi kết thúc.
Thì sẽ kiếm được một số tiền lớn để thay đổi cuộc sống của mình.
Thế nhưng mọi dự tính đó đều tan thành bọt nước sau khi chủ hụi tuyên bố vỡ hụi, không còn khả năng thanh toán.
Vụ vỡ hụi vừa xảy ra mới đây tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau là một trong những điển hình.
Dù đã đến tuổi nghỉ hưu, nhưng do cuộc sống còn khó khăn.
Bà Lê Thị Bình cư ngụ khóm 7, phường 8, thành phố Cà Mau.
Vẫn tiếp tục xin vào làm công nhân tại một công ty thủy sản.
Khi có người quen giới thiệu về một chủ hụi lớn tên Ngoan tại xã Lý Văn Lâm có uy tín và rủ bà tham gia.
Thế là bao nhiêu tiền dành dụm gom góp hàng ngày đều đem đi đóng tiền hụi.
Cứ ngỡ sau vài tháng sẽ kiếm được ít.
Tiền lời. Thế nhưng khi chủ hụi tuyên bố vỡ hụi thì bà bỗng trở thành trắng tay. Tôi cũng đưa tiền vào chỗ Phạm Thị Ngoan này chơi thì cũng như là mình thấy đồng tiền để ra thì nó đi vào được gửi vào ngân hàng không bao nhiêu.
Không nhiều thì tôi mới đem tôi đưa vào chỗ ông An để mà sinh lời ra hàng tháng để mà mình sinh hoạt. Nhưng mà không may á, đưa vào đó thì chưa bao lâu á, thì nó đã chiếm dụng cái đồng tiền này của tôi rồi.
Ngay cả những người có mối quan hệ họ hàng cũng là nạn nhân.
Do tin tưởng vào người em dâu, ông Phạm Tiến Dũng, chú khóm 8 phường 8.
Đã rủ thêm nhiều người quen tham gia chơi hụi do Ngoan làm chủ.
Dự định về căn nhà mới của hai vợ chồng ông Dũng bỗng chốc trở thành mây khói vì vỡ hụi.
Số tiền ông bị lừa gần một.
4 tỷ đồng.
Tiền này để là dự định làm nhà, đúng là cả đời con cóp đấy.
Chứ không phải là làm ăn đúng vợ chồng tôi cả đời con có làm ăn.
Là cả đời. Bọn nhặt xong rồi được 700 triệu bạc thôi.
Để cất cái nhà để mua nhà rồi bán cái nhà kia, rồi hai cái nhập lầm thành một cái để khỏi thiếu nợ.
Và còn cái số tiền là gần 800 triệu đó là của mấy đứa em vợ nó gửi chơi chung, chơi dùm.
Của đứa cháu trong Minh Phú nữa, cũng làm công nhân Minh Phú nữa.
của nó hết hai trăm bảy mươi triệu
70 triệu rồi. Bây giờ là ý định nó tiêu.
Ý định tiêu hết.
Chả còn là cái gì.
Từ những tố cáo của người dân, cơ quan cảnh sát công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành điều tra thu thập chứng cứ.
Qua đó vào đầu tháng 2 năm 2019 đã tiến hành thực hiện quyết định khởi tố và bắt tạm giam Phạm Thị Ngoan.
Sinh năm 1973, chú xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức chơi hụi.
Là lợi dụng lòng tin của các hội viên.
Vào việc mà không bỏ thăm khui hụi, không lập danh sách hụi, để từ đó tự ý và hốt hụi chiếm đoạt tiền của các hội viên.
Và các chủ hụi còn đưa thông tin khống, ví dụ như nói với hụi viên là có người bán hụi, mua hụi thì sẽ được hưởng lời.
Các hụi viên tin tưởng là có người bán thật, cho nên là đưa tiền cho chủ hụi để từ đó chủ hụi chiếm đoạt.
Ngoài ra thì chủ hụi còn đưa cái tên khống vào danh sách hụi.
Để bỏ thăm và hốt hụi chiếm đoạt tiền của hội viên.
Dưới góc độ của người dân thì chúng ta phải hết sức cảnh giác với những phương thức thủ đoạn của cái loại tội phạm này.
Không chỉ bản thân chúng ta mà kể cả người thân trong gia đình chúng ta cũng phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Cái cảnh báo thứ hai là ở góc độ cơ quan điều tra thì đây chúng tôi sẽ làm hết trách nhiệm trong quá trình là tuyên truyền giáo dục pháp luật đến nhân dân.
Trong cái quá trình tiếp nhận xử lý tin báo về tội phạm và đặc biệt là trong cái quá trình điều tra xử lý.
Loại tội phạm này thì chúng tôi sẽ xử lý thật nghiêm khắc.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân, ngoài việc cẩn trọng khi tham gia chơi hụi và trong quá trình chơi hụi.
Khi thấy có dấu hiệu bất thường trong việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì nhanh chóng báo ngay đến cơ quan công an để tiến hành xử lý ngăn chặn.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và Bích Liên tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những nội dung vừa rồi.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Lê Đình Tần, sinh năm 1954.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Quảng Minh, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Khắc Thành, sinh năm 1953.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 28 phố Đức Sơn, thị trấn Bút Sơn, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Nam sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại xóm 4 Tam Quy.
Xã Hà Tân, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.